Một đám cháy lớn bất ngờ bùng lên tại khách sạn A25 nằm trên phố Lương Ngọc Quyến.
Thành phố Hà Nội. Được biết tại thời điểm xảy ra vụ cháy, trong khách sạn này có 36 người.
Theo người dân sống tại khu vực vào thời điểm trên, khói bốc lên mù mịt từ tầng hầm của khách sạn.
Khi phát hiện ra cháy, nhiều người đã bỏ chạy lên tầng thượng để thoát nạn.
Một số người bất chấp nguy hiểm nhảy từ tầng 2 của khách sạn xuống đất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã huy động 7 xe chữa cháy cùng 60 chiến sĩ tới hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Do đám cháy xảy ra tại tầng hầm, lực lượng chức năng đã phải huy động máy để thổi khói ra ngoài.
Đến khoảng 6 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt, rất may không có thiệt hại về người.